Trước thiệt hại về người và tài sản của nhân dân, mấy ngày hôm nay trên địa bàn hai huyện là Mường Lát và Quan Sơn của tỉnh Thanh Hóa.
Các lực lượng bộ đội thường trực của quân khu 4 cùng lực lượng dân quân tự vệ địa phương đã và đang khẩn trương triển khai công tác cứu hộ.
Cứu nạn, phòng chống lũ ống lũ quét và khắc phục hậu quả thiên tai do ảnh hưởng của cơn bão số 3.
Tại khu vực sông Luồng thuộc bản Ngàm, xã Sơn Điện, huyện Quan Sơn, 12 cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thanh Hóa.
Cùng các lực lượng dân quân tự vệ, cấp ủy, chính quyền địa phương đang tích cực tìm kiếm số người bị mất tích có khả năng trôi qua địa bàn.
Chấp hành mệnh lệnh của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Tiểu đoàn 40 Trung đoàn 762 đã điều động 50 cán bộ chiến sĩ có mặt tại huyện Quan Sơn vào lúc 4 giờ sáng ngày hôm nay.
Phối hợp với ban chỉ huy quân sự huyện, cấp ủy chính quyền, chúng tôi đã chia nhỏ các lực lượng tích cực tìm kiếm những người dân chưa biết thông tin.
Chúng tôi điều động.
31 đồng chí của dân quân cơ động của xã Sơn Điện phối hợp với các lực lượng công an, biên phòng, chốt trạm ở địa bàn.
Chúng tôi phối hợp đi tìm theo dọc sông Luồng những người đang mất tích.
Theo thống kê, từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 8, mưa lũ đã làm thiệt hại nặng nề về người và tài sản của nhân dân tại huyện Mường Lát, Quan Sơn của tỉnh Thanh Hóa.
Hơn 40 nhà dân bị sập, cuốn trôi, 3 người chết.
Một người còn chưa liên lạc được.
Trước tình hình trên, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã điều động hơn 700 cán bộ chiến sĩ bộ đội thường trực, dân quân tự vệ địa phương nhanh chóng có mặt tại địa bàn làm công tác cứu hộ, cứu nạn.
Cái nhiệm vụ trước hết là chỉ đạo lực lượng tại chỗ, lực lượng của hai huyện, Ban Chỉ huy quân sự huyện Quang Sơn và Mường Lát và lực lượng Bộ Chỉ huy quân sự của tỉnh.
Tập trung khắc phục hậu quả, tìm kiếm những người đã mất.
Tích và hiện nay thì là lực lượng tại chỗ đang theo dọc cái tuyến sông Luồng để tìm kiếm những cái người còn mất tích. Đến trưa ngày 4 tháng 8, các lực lượng đã tìm thấy một thi thể người dân bị lũ cuốn trôi là ông Ngân Văn Niệp ở bản Muống, xã Sơn Thủy.
Hiện đang còn 11 người nữa chưa liên lạc được. Công tác tìm kiếm hiện được các lực lượng chức năng tiếp tục triển khai tích cực và khẩn trương.